Mở đầu là thông tin xét xử vụ án giết người giấu xác xảy ra tại Kon Tum.
Kẻ gây án là Mai Tấn Thưởng, trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum đã bị tuyên án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào tối ngày 23 tháng 1 năm 2023.
Trong bữa nhậu tại nhà Mai Tấn Thưởng thì Thưởng đòi nợ Nguyễn Văn Đại 20.000 đồng.
Thưởng đã dùng một chiếc kéo đâm một nhát vào vùng cổ của Đại.
Sau đó Thưởng tiếp tục lấy búa đập vào vùng trán của Đại.
Thấy Đại nằm im chảy nhiều máu, Thưởng bỏ mặc và đi ngủ.
Đến sáng khi phát hiện Đại đã chết, sợ người khác phát hiện nên Thưởng đã kéo xác Đại ra mương nước cạn khô sau nhà.
Dùng áo mưa cuốn thi thể rồi lấy lá cây khô che phủ, tránh sự phát hiện hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mai Tấn Thưởng tù chung thân về tội giết người.